Từ trước tới nay, phần lớn các điểm khu du lịch thường được đầu tư bởi nhà nước và các doanh nghiệp.
Nhưng đến nay, cách làm du lịch đã có sự thay đổi trong tư duy của người dân và cộng đồng làng bản.
Khu du lịch sinh thái Đồi Thông, bản Then Pả, xã Tả Lèng, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu là một minh chứng.
Về việc tận dụng khí hậu, cảnh quan để đầu tư khu du lịch kết hợp với bảo vệ rừng.
Điều này đem lại thu nhập ổn định cho người dân tộc Mông nơi đây, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lối lên đồi thông được trang trí bởi hàng nghìn cây chong chóng đầy màu sắc, những điểm tạo hình cho các bạn trẻ chụp ảnh.
Đó là những tạo hình được chính những người dân là đồng bào dân tộc Mông, bản Thèn Pả thực hiện.
Hiện nay lượng khách tìm đến tham quan chụp ảnh đã lên tới hàng nghìn lượt mỗi ngày.
Đặc biệt vào những ngày cuối tuần, lượng khách còn tăng gấp hai.
Đến 3 lần. Em lần đầu tiên đến đây và em cảm thấy rất là thú vị và thấy rất là đẹp.
Ở.
Môi trường ở đây rất là trong lành và không khí cũng trong lành và con người gần gũi.
Em mong là ở trên này sẽ xây dựng được rất là nhiều cái khu du lịch để chúng em có cái khu vui chơi và cũng như có chỗ để vui chơi rất là thú vị và bổ ích.
Trước đây bà con người Mông ở bản Thèn Pả chủ yếu làm nông nghiệp.
Đời sống nhiều hộ còn gặp rất nhiều khó khăn.
Đã từng đi tham quan du lịch ở một số nơi trong và ngoài tỉnh.
Ông trưởng bản bản Then Pả Giàng A.
Giống và một số người dân trong bản nhận thấy diện tích đồi thông trên địa bàn còn nhiều tiềm năng để phát triển du lịch.
Tăng thu nhập cho bà con nên đã bàn bạc và vận động người dân trong bản tự góp tiền, góp công để xây dựng khu sinh thái đồi thông.
Mong là để hoàn thành cái điểm du lịch này để bà con có cái nguồn thu từ cái sản phẩm mà bà con nó làm ra.
Mang ra đây để du lịch này bán thì cho người dân hưởng, bán được những khách lên mà họ thích.
Với sự năng động sáng tạo của trưởng bản và sự chung tay ủng hộ của bà con dân bản.
Hy vọng khu du lịch do chính bàn tay của bà con dân tộc Mông tạo dựng sẽ trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Tạo việc làm cho bà con trong bản, giúp bà con xóa đói giảm nghèo và làm giàu chính đáng trên mảnh đất quê hương mình.